Tại Nghệ An vào chiều ngày 5 tháng 7, khi đang neo đậu tại bến cảng thuộc địa bàn xã Quỳnh Nghĩa, huyện Quỳnh Lưu.
Một chiếc tàu cá của ngư dân đã bất ngờ bốc cháy dữ dội, thiệt hại ban đầu ước tính hàng tỷ đồng.
Khoảng 13 giờ ngày 5 tháng 7, chiếc tàu 4 sào của ngư dân Bùi Tú ở xã Quỳnh Nghĩa, huyện Quỳnh Lưu mang số hiệu NA 92555 TS.
Đang neo đậu tại bến cảng thuộc xã Quỳnh Nghĩa thì bất ngờ bị cháy, khói bốc lên.
Ngư dân trên tàu đã hô hoán gọi người dân và báo cơ quan chức năng đến dập cháy.
Tuy nhiên, do ngọn lửa quá lớn bén vào khoang chứa dầu nên sau hơn 2 giờ đồng hồ, toàn bộ thiết bị trên tàu và thân tàu đã bị lửa thiêu rụi.
Nguyên nhân ban đầu được xác định tàu bị cháy có thể do chập điện.
Được biết chiếc tàu cá này đã đi vào hoạt động được gần 5 năm và có giá trị hơn 7 tỷ đồng.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ việc.